Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng Cục Điện ảnh Việt Nam tổ chức hội thảo lấy ý kiến góp ý xây dựng luật điện ảnh sửa đổi khu vực phía Bắc.
Tính đến nay, so với nhiều loại hình nghệ thuật, chỉ có duy nhất ngành nghệ thuật thứ bảy có luật riêng.
Sáu bản tham luận, 9 bản phía Bắc, 7 bản phía Nam tại hội thảo đều đặt vấn đề về tồn tại hạn chế của luật điện ảnh trước sự phát triển của xã hội và công nghệ số.
Cùng với đó là tính khả thi của chính sách trong báo cáo xây dựng luật điện ảnh có những điểm đúng nhưng chưa đủ và chính xác.
Các văn bản luật điện ảnh mới cần đảm bảo tầm nhìn và tính dự báo để tránh tụt hậu so với thực tế.
Theo bà Nguyễn Thị Thu Hà, quyền Cục trưởng Cục Điện ảnh, ngoài các vấn đề cần bổ sung trong các khâu sản xuất, khai thác, phát hành còn bộc lộ nhiều điểm lỗi thời, lạc hậu, không phù hợp.
Chỉ riêng vấn đề khai thác, phổ biến phim trên môi trường Internet, xem phim trên các thiết bị di động cá nhân là những nội dung mới chưa được đề cập đầy đủ, hay việc thành lập quỹ hỗ trợ phát triển điện ảnh mãi vẫn không thực thi.
Sau hội nghị này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ tổng hợp giải trình, tiếp thu ý kiến để hoàn thiện dự thảo luật điện ảnh sửa đổi, gửi Bộ Tư pháp thẩm định và trình Chính phủ.